Thưa quý vị, Công an phường Tự An thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang điều tra làm rõ vụ.
Một phóng viên bị tấn công hành hung khi đang tác nghiệp, phản ánh tình trạng xe dù bến cóc trên địa bàn.
Phóng viên bị hành hung là ông Hồ Ngọc Hùng, phóng viên báo Giao thông.
Theo phản ánh của ông Hùng vào chiều ngày 16 tháng 10, tiếp nhận phản ánh của người dân về tình trạng xe dù bến cóc lộng hành.
Ông Hùng ra khu vực đường Nguyễn Tất Thành, thành phố Buôn Ma Thuột để ghi nhận thì bắt gặp xe khách của nhà xe Thế Vĩnh đang tấp vào đón khách.
Mặc dù xe này đã cải tạo thành xe tải không được phép chở khách.
Trong lúc phóng viên đang tác nghiệp thì tài xế xe khách đã lao tới chửi bới, đe dọa rồi tấn công phóng viên.
Sau khi xảy ra sự việc, phóng viên Hồ Ngọc Hùng đã đến công an trình báo sự việc và đến bệnh viện kiểm tra sức khỏe trong tình trạng đa chấn thương.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan công an xác minh làm rõ để xử lý theo quy định.